Chiều tối nay, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác của Chính phủ đã đi khảo sát công trình tuyến đường cao tốc Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng.
Đoạn qua xã Đông Thắng, huyện Cờ Đỏ và kè chống sạt lở sông Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Dự án đường cao tốc Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng giai đoạn 1 có tổng mức đầu tư gần 44.700 tỷ đồng.
Từ nguồn vốn ngân sách trung ương và địa phương, quy mô 4 làn xe, tổng chiều dài hơn 188 km với 4 dự án thành phần đi qua 4 tỉnh.
Theo báo cáo, dự án Châu Đốc Cần Thơ Sóc Trăng đang gặp khó khăn về nguyên vật liệu san lấp.
Trong đó dự án thành phần 2 qua Cần Thơ, nhu cầu nguồn san lấp đất khoảng 7 triệu mét khối.
Đến nay, công tác giải phóng mặt bằng đã cơ bản hoàn thành, nhưng các nhà thầu chỉ mới tập trung thi công những hạng mục phần cầu.
Riêng phần đường từ giữa tháng 4 mới có nguồn vật liệu cát san lấp.
Cần Thơ đang tiếp tục tháo gỡ khó khăn, liên hệ các tỉnh vùng đồng bằng sông Cửu Long tìm thêm nguồn cát cho dự án.
Thời gian qua, Thủ tướng Chính phủ đã có nhiều chỉ đạo rất quyết liệt về nguồn vật liệu san lấp cho các dự án cao tốc.
Khảo sát hiện trường thi công, động viên cán bộ, công nhân đang làm việc, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh tầm quan trọng của dự án Châu Đốc, Cần Thơ, Sóc Trăng.
Với đồng bằng sông Cửu Long và Cần Thơ, biểu dương nỗ lực của bốn địa phương, Bộ Giao thông Vận tải và các đơn vị liên quan trong triển khai dự án.
Thủ tướng yêu cầu Bí thư, Chủ tịch thành phố Cần Thơ trực tiếp gặp gỡ đối thoại với những hộ dân chưa di rời.
Tuyên truyền vận động người dân về lợi ích chung của dự án đối với đất nước, vùng, địa phương và với mỗi người dân.
Hoàn thành dứt điểm công tác giải phóng mặt bằng trong tháng 5, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân.
Người dân có nơi ở mới tốt hơn hoặc bằng nơi ở cũ.
Thủ tướng yêu cầu các cơ quan địa phương trong vùng tiếp tục phối hợp chặt chẽ, hoàn thành thủ tục để khai thác các mỏ.
Bao gồm cát biển, giải quyết xong.